khi họ lên đây thì một là họ muốn là từ cái bến xe miền đông đó nó sẽ có một cái mạng lưới giao thông công cộng

Là giao thông rẻ tiền nhất, phải không ạ? Và nó phục vụ, điều này chúng ta chưa có, đúng không? Cái mạng giao thông công cộng mà giống như là một trung tâm xe buýt á, tỏa đi khắp nơi trong thành phố, chúng ta phải làm cái chuyện này.
Đồng ý quan điểm này, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết.
Đơn vị quản lý vận hành bến xe miền Đông mới cũng đang gặp khó khăn trong vấn đề này.
Và trong thời gian phục vụ hành khách dịp Tết tới đây sẽ có bổ sung khu vực chờ có phục vụ ăn uống.
Đồng thời, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cũng mong muốn người dân cần làm quen trong giai đoạn này.
Bởi khi tuyến đường sắt Metro số 1 hoàn thành, sẽ có thêm nhiều tuyến xe buýt tăng cường kết nối vào bến xe mới.
Sẽ thành chuỗi kết nối giao thông.
Từ đó, việc đi lại của người dân sẽ nhanh chóng và thuận lợi hơn nhiều.